Thưa quý vị, sáng nay ngày 13 tháng 4, tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã dự lễ phát động phong trào thi đua.
Xóa nhà tạm, nhà dột nát trong cả nước. Cùng dự có đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương và địa phương.
Sự kiện do Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương phối hợp với Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổ chức trực tiếp kết hợp trực tuyến tới 63 tỉnh thành trong cả nước.
Mục tiêu của phong trào là huy động mọi nguồn lực mang tính toàn dân, toàn diện để xóa toàn bộ nhà tạm.
Nhà rột nát của người nghèo trong phạm vi toàn quốc vào cuối năm 2025.
Sớm hơn so với mục tiêu đặt ra tại nghị quyết 42 của Trung ương.
Xóa nhà tạm.
Nhà dột nát là một trong những chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước.
Nhằm giúp cho người nghèo có điều kiện thoát nghèo, ổn định cuộc sống.
Đây là nhiệm vụ chính trị thường xuyên của cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể, doanh nghiệp, tổ chức cá nhân, các cấp, các ngành trong thời gian qua.
Với phương châm chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Nhiều nguồn vốn dành cho giảm nghèo nói chung, cho công tác xóa nhà tạm, nhà dột nát nói riêng.
Đã được lồng ghép vào các chương trình, đề án của trung ương đến địa phương.
Trong đó có 3 chương trình mục tiêu quốc gia, có tháng cao điểm vì người nghèo được phát động.
Trong toàn hệ thống mặt trận. Những hoạt động này đã tạo nên sức lan tỏa mạnh mẽ trên khắp cả nước.
Trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2023, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bốn cấp.
Đã vận động quỹ vì người nghèo và an sinh xã hội được trên 23 tỷ đồng.
Cùng với sự hỗ trợ của ngân sách nhà nước và sự trợ giúp của cộng đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp đã giúp đỡ xây mới và sửa chữa được gần 140.000 căn nhà đại đoàn kết.
Cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn, hỗ trợ trên 4,5 triệu lượt người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn về khám chữa bệnh, giúp đỡ trên 1 triệu lượt học sinh.
Sinh viên về học tập, hỗ trợ người nghèo về phát triển sản xuất và hỗ trợ xây dựng hàng trăm.
Công trình dân sinh. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, phong trào thi đua.
Chung tay xóa nhà tạm, nhà dột nát trên phạm vi cả nước chúng ta tổ chức hôm nay là cụ thể hóa.
Nghị quyết 42 với mục tiêu là vận động xây dựng, sửa chữa 170.000 căn nhà cho hộ nghèo.
Hộ cận nghèo trên cả nước từ nay đến hết năm 2025. Với quyết tâm cao của Đảng.
Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sự nỗ lực lớn, hành động quyết liệt của cộng đồng doanh.
Nghiệp, người dân. Thủ tướng tin tưởng phong trào thi đua chung tay xóa nhà tạm, nhà dột nát trên.
Phạm vi cả nước với ý nghĩa nhân văn sâu sắc, cao đẹp sẽ nhận được sự hưởng ứng và ủng hộ tích.
Cực của các tổ chức cá nhân, của toàn xã hội và của toàn dân. Để hỗ trợ các hộ nghèo có nhà ở.
Ổn định, an toàn, từng bước nâng cao mức sống, góp phần giảm nghèo bền vững. Cả hệ thống chính.
Trị, toàn xã hội, toàn dân cần chung tay có hành động cụ thể để giải quyết dứt điểm nhà tạm.
Nhà dột nát cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và người có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Để toàn dân được hưởng thành quả của độc lập tự do, thành quả của quá trình đổi mới đúng với tính.
Ưu việt của chế độ xã hội chủ nghĩa, phải quan tâm chăm lo tốt nhất đến những vấn đề chính sách.
Xã hội cho người dân như lời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nêu tại Hội nghị Trung ương 8 khóa 13. Một mục tiêu.

phải quan tâm chăm lo tốt nhất đến những vấn đề chính sách xã hội chủ nghĩa phải quan tâm chăm lo tốt nhất đến những vấn đề chính sách xã hội chủ nghĩa
phải quan tâm chăm lo tốt nhất đến những vấn đề chính sách xã hội chủ nghĩa
Ngay sau lễ phát động, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các bộ ngành và lãnh đạo tỉnh Hòa Bình đã đi thăm, động viên, tặng quà, tham gia khởi công xây nhà mới cho một số hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, đồng thời kiểm tra việc triển khai phong trào xóa nhà tạm, nhà dột nát trong thực tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã thăm, động viên, tặng quà và tham gia khởi công xây dựng nhà mới cho hộ gia đình ông Sa Văn Vọng, xóm Sơn Phú, xã Cao Sơn, huyện Đà Bắc.
Đây là hộ gia đình nghèo với 5 nhân khẩu người dân tộc Tày, người vợ bị bệnh ung thư, không có nhà ở phải đi ở nhờ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc ở địa phương tiếp tục quan tâm, vận động, huy động người dân trong thôn, xã cùng nhau đóng góp xây dựng nhà cho các gia đình.
Các gia đình cũng cố gắng cao nhất cùng với sự hỗ trợ của nhà nước, cộng đồng và người thân, bà con thôn xóm, qua đó vừa thắt chặt đoàn kết, tình làng nghĩa xóm, vừa giúp các gia đình có nơi ở mới khang trang hơn, vươn lên trong cuộc sống.
Chiều nay tiếp tục chương trình công tác tại tỉnh Hòa Bình.
Thủ tướng Phạm Minh Chính dự lễ khởi công nhà máy sản xuất chế tạo các loại bảng mạch in điện tử giai đoạn 1 do tập đoàn Micro Electronics Nhật Bản làm chủ đầu tư tại khu công nghiệp bờ trái sông Đà.
Thành phố Hòa Bình.
Đây là dự án sản xuất các vi mạch điện tử để phát triển các thiết bị ngoại vi, máy vi tính, đồ điện tử gia dụng, thiết bị nghe nhìn, pin mặt trời, các loại chip vi xử lý, các bộ điều khiển, đồng thời xử lý ô nhiễm và bảo vệ môi trường, thu gom xử lý nước thải, khí thải, chất thải rắn, tái chế, tái sử dụng chất thải.
Meiko là một trong những tập đoàn đứng đầu thế giới về sản xuất bản mạch điện tử và lắp ráp các bản mạch điện tử hoàn chỉnh với 5 nhà máy tại Nhật Bản.
Hai nhà máy tại Trung Quốc và các văn phòng đại diện, công ty con trên khắp thế giới.
Tại Việt Nam, các nhà máy sản xuất bản mạch điện tử, lắp ráp các bản mạch in điện tử của Meiko đầu tư cho đến nay có tổng vốn đầu tư lên đến hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Dự án của Meiko đang triển khai tại Hòa Bình là dự án thứ 5 của tập đoàn tại Việt Nam, có tổng diện tích 9,2 hectare với tổng vốn đầu tư 4.660 tỷ đồng, tương đương 200 triệu đô la Mỹ cho nhà máy số 1 và 500 triệu đô la Mỹ cho nhà máy số 2.
Dự án có thời gian hoạt động 50 năm.
Kể từ ngày cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư lần đầu. Tập đoàn đặt kế hoạch từ quý 2 năm 2024 sản xuất thử, sản xuất chính thức.
Số lao động dự kiến sử dụng khoảng 3 người đến năm 2030.
Nộp ngân sách dự kiến khi sản xuất đủ công suất vào năm 2030 là khoảng 200 tỷ đồng một năm.
Nhà máy có công nghệ sản xuất sạch, ứng dụng công nghệ cao với nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chúc mừng tỉnh Hòa Bình, tập đoàn Meiko đã kết duyên với nhau để khởi công dự án ngày hôm nay.
Tin tưởng mối lương duyên này sẽ bền chặt và hiệu quả.
Yêu cầu tỉnh Hòa Bình tạo mọi điều kiện cho Meiko đầu tư phát triển.
Mong muốn Meko đã hứa thì phải làm, đã cam kết thì phải thực hiện hiệu quả.
Thực hiện ba cùng, cùng lắng nghe thấu hiểu, cùng chia sẻ tầm nhìn và hành động, cùng làm, cùng thắng và cùng phát triển.
Chính phủ và các bộ ngành Việt Nam có 5 cam kết.
Thứ nhất, đường lối chính sách phát triển, quy hoạch luôn luôn ổn định trong sự vận động và phát triển phù hợp với tình hình của Việt Nam và thế giới, luôn được bổ sung để tạo hiệu quả trong quá trình đầu tư.
Tại Việt Nam. Thứ hai, đột phá về hạ tầng chiến lược gồm hạ tầng giao thông, điện, viễn thông, y tế, giáo dục, an sinh xã hội để các nhà đầu tư, doanh nghiệp hoàn toàn yên tâm, góp phần giảm chi phí đầu vào, nâng cao hiệu quả đầu tư.
Thứ ba, luôn cải cách, hoàn thiện thể chế phù hợp với tình hình của Việt Nam cũng như sự phát triển của thế giới, tiếp thu các tinh hoa của thế giới có chọn lọc phù hợp với Việt Nam, quốc tế hóa thành tựu của quá trình hội nhập của Việt Nam.
Thứ tư, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Và thứ năm, các bộ ngành phối hợp chặt chẽ với các địa phương, tạo cơ hội và điều kiện cho doanh nghiệp, nhà đầu tư làm ăn hợp pháp chính đáng, đóng góp cho an sinh xã hội để người dân doanh nghiệp tiếp tục làm ăn, sản xuất kinh doanh.
Mong các doanh nghiệp tiếp tục đóng góp vào công tác an sinh xã hội.